Trước tình cảnh dịch tả lợn châu Phi đang khiến cho nhiều chủ trang trại và hộ chăn nuôi mất ăn mất ngủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức buổi họp bàn giải pháp khống chế và ngăn chặn dịch lây lan.
Đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 17 tỉnh thành phố trên cả nước là Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Dương, Hà Nam, Hòa Bình, Điện Biên, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Ninh Bình, Nam Định, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Sơn La và Nghệ An.
Với tổng số lợn bệnh bị tiêu hủy là hơn 23.400 con.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, tại cuộc họp các đại biểu cũng nêu lên những khó khăn tại địa phương trong công tác phòng chống dịch như tốn rất nhiều chi phí cho công tác phòng chống dịch.
Nếu tới đây dịch tiếp tục bùng phát thì rất lo thiếu kinh phí hỗ trợ.
Hiện quy định nhà nước hỗ trợ 80% giá thị trường, nhưng nếu áp dụng vào thực tế giá lợn giảm chỉ còn từ 35 đến 38 nghìn đồng một kg, nên người chăn nuôi được rất ít.
Cộng với thủ tục thanh toán chậm nên dễ dẫn đến bán chạy, không khai báo khi lợn có dịch.
Ngoài ra, việc bán lợn khỏe rất chậm do người tiêu dùng e sợ không ăn thịt.
Do đó, để dịch bệnh không lây lan và từng bước khống chế dịch, người chăn nuôi khi thấy lợn có biểu hiện phải báo ngay với chính quyền địa phương để xử lý kịp thời.
Đồng thời kiểm soát việc vận chuyển gia súc nói chung, lợn nói riêng để vừa bảo đảm tạo điều kiện tiêu thụ nhưng cũng phải ngăn chặn dịch lây lan. Làm tốt tất cả các quy trình an toàn sinh học thì cái nguy cơ rủi ro nó ít nhất. Do đó là.

Rất thuận lợi để dịch tả lợn châu Phi lây lan với tốc độ nhanh. Có. Các địa phương cần chủ động tiêu trùng khử độc môi trường và khuyến cáo cho người chăn nuôi cùng tham gia ngăn chặn dịch lây lan.